Nhằm tăng năng lực vận tải đón hành khách quốc tế, sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Tổng công ty Hàng không Việt Nam đã tổ chức lễ khởi công dự án mở rộng sân đỗ máy bay về phía Bắc giai đoạn 2.
Đây cũng là một trong những công trình trọng điểm thiết thực để chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố Đà Nẵng lần thứ 22, nhiệm kỳ 2020.
Dự án mở rộng sân đỗ máy bay về phía Bắc giai đoạn 2, cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng có tổng vốn đầu tư khoảng 420 tỷ đồng.
Thời gian thi công là 11 tháng. Quy mô của dự án xây dựng mở rộng sân đỗ máy bay bằng bê tông xi măng cốt thép với diện tích gần 67.000 m2.
Việc triển khai dự án này là rất cần thiết nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế, xã hội, du lịch, đầu tư của thành phố Đà Nẵng và các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.